Nhằm thực hiện phương châm tinh gọn, hiệu quả, thiết thực, phát huy tốt vai trò mỗi cán bộ, đảng viên là một báo cáo viên, tuyên truyền viên của Đảng.
Tại Hà Nội, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị tập huấn công tác tuyên truyền miệng và nghiệp vụ hoạt động của đội ngũ báo cáo viên năm 2020.
Trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, nhiều loại hình truyền thông không xác định biên giới, khó xác định tính chân thực, dễ tác động.
Ảnh hưởng không tốt đến tư tưởng của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Công tác tuyên truyền nói chung và truyền miệng nói riêng cần phải giữ vững vị trí, vai trò chủ đạo, là kênh thông tin chính thống, trực tiếp và là công cụ sắc bén bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác quan điểm sai trái, âm mưu chống phá của các thế lực thù địch, tạo sự thống nhất về ý chí và hành động trong cán bộ, đảng viên, sự đồng thuận trong xã hội.
Việc tập huấn nâng cao nghiệp vụ báo cáo viên góp phần nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp và nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.